Ngày 18 tháng 4, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang tiến hành điều tra xác minh đối với phương tiện QNG 96988 TS.
Do lực lượng Hải đội Biên phòng 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh bắt giữ khi đang vận chuyển khoảng 190.000 lít dầu không rõ nguồn gốc.
Trước đó, Hải đội Biên phòng 2 Bộ đội Biên phòng tỉnh đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát trên vùng biển Côn Đảo.
Phát hiện phương tiện QNG 96988 TS có biểu hiện nghi vấn và phát tín hiệu yêu cầu phương tiện dừng lại để kiểm tra.
Tuy nhiên, tàu QNG 96988 TS có hành động chống đối, bỏ chạy, không chấp hành yêu cầu của tổ công tác.
Sau đó tàu biên phòng đã truy đuổi, đồng thời nổ súng để cảnh cáo. Đến 9 giờ 50 phút cùng ngày đã tiếp cận khống chế được phương tiện vi phạm này.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện này có chở khoảng 190.000 lít dầu và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc số dầu.
Ngay sau đó, tổ công tác tiến hành dẫn giải tàu vi phạm về thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.